Tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định số 2930 về việc phê duyệt đề án tổng thể sắp xếp.
Sáp nhập thôn buôn tổ dân phố trên địa bàn tỉnh giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo đó, từ nay đến năm 2021, toàn tỉnh Đắk Lắk sẽ sáp nhập tổng cộng 456 thôn buôn tổ dân phố.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, tính đến tháng 12 năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 2.480 thôn, buôn, tổ dân phố.
Trong đó theo quy định hiện nay thì nhiều thôn, buôn, tổ dân phố không đủ về diện tích, quy mô dân số.
Vì vậy, việc sáp nhập các thôn, buôn, tổ dân phố nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao hiệu quả quản lý và giảm gánh nặng ngân sách.
Theo tinh thần nghị quyết số 18 của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Gắn với nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức tự quản ở cơ sở trên địa bàn tỉnh.